Thông tin về tình hình khô hạn tại tỉnh Cà Mau.
Đến thời điểm này, ở đây vẫn chưa có mưa lớn.
Hàng chục nghìn hecta rừng đang ở trong tình trạng báo động đỏ từ nhiều tháng qua.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 5 vụ cháy rừng.
Với diện tích thiệt hại lên đến hơn 20 hectare.
Không chỉ đối mặt với nguy cơ cháy rừng, xâm nhập mặn cũng là nỗi lo.
Với những diện tích rừng tràm ở bên trong vùng ngọt hóa.
Nguyên nhân là do trong thời gian qua đã có những đoạn đê ngăn mặn bị vỡ.
Tại huyện U Minh, cách đây khoảng 2 tuần, một đoạn đê dài khoảng 3 mét đã bị sạt.
Nước mặn tràn vào vùng ngọt, dù chính quyền địa phương đã cho gia cố lại.
Tuy nhiên, đây chỉ là biện pháp tạm thời nên nguy cơ vỡ đê vẫn đang hiện hữu.